Tại Văn phòng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Họp về diễn biến tình hình dịch và bàn giải pháp ứng phó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo đã chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo nhận định, tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đang thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Hiện không ghi nhận thêm trường hợp mắc mới, điều trị khỏi bệnh 16 trên 16 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Đại diện Bộ Y tế cũng chính thức thông báo, theo các điều kiện, đến hôm nay tỉnh Thanh Hóa, Khánh Hòa đã đủ điều kiện để công bố hết dịch.
Tuy nhiên, trước thực tế một số địa phương xuất hiện biểu hiện chủ quan, lơ là, Ban chỉ đạo đề nghị cấp ủy, chính quyền, hệ thống chính trị địa phương.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch, đồng thời phải bảo đảm phát triển kinh tế xã hội.
Đối với những người từ Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam, bao gồm cả những người nước ngoài và công dân Việt Nam, sẽ đều được giám sát y tế trong 14 ngày.
Các bộ Ngoại giao, Giáo dục và Đào tạo, Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp chặt chẽ lên danh sách lưu học sinh, người lao động và các đối tượng khác là người Việt Nam đang học tập, sinh sống, làm việc tại Hàn Quốc để cung cấp cho bộ phận an ninh, xuất nhập cảnh, hàng không để chủ động trong phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các cơ quan tiếp tục các giải pháp quản lý chặt chẽ biên giới, cửa khẩu, đường bộ, đường hàng không, nhất là các công dân nước ngoài đến Việt Nam từ vùng có dịch hoặc đi qua vùng có dịch để có các giải pháp ứng phó phù hợp, yêu cầu thực hiện khai báo y tế bắt buộc đối với người đến từ Hàn Quốc, trong đó cần triển khai thực hiện khai báo điện tử, cũng như thông tin phổ biến về nghĩa vụ, trách nhiệm cho các hành khách khi đến Việt Nam ngay tại các sân bay của Hàn Quốc.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các cấp ủy, chính quyền cần gặp gỡ, trực tiếp trao đổi thông tin.
Động viên gia đình có thân nhân đang ở Hàn Quốc, tuyên truyền người thân thực hiện nghiêm chỉnh khuyến cáo và quy định cách ly của nước sở tại, tăng cường tuyên truyền những khu vực có nhiều cơ sở lưu trú cho người đến từ vùng có dịch, có tài liệu hướng dẫn với ngoại ngữ phù hợp.